Án chỉ đạo chung để bảo đảm an toàn phòng chống dịch trên toàn địa bàn thành phố, nhất là tại các địa điểm vui chơi, nơi thường tập trung đông người vào những ngày lễ lớn. Cấp ủy, chính quyền cấp huyện, cấp xã chỉ đạo các lực lượng nòng cốt là công an có phương án bảo đảm an ninh trật tự, điều tiết phân luồng giao thông, tránh tụ tập đông người trong dịp này. Nhấn mạnh yêu cầu chủ động chuẩn bị cho nhân dân đón Tết Nguyên đán thật vui tươi, an toàn, ấm áp.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng yêu cầu các cấp, các ngành, Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân.
Phải thực hiện đầy đủ kịp thời các chính sách an sinh xã hội, chăm lo chia sẻ những khó khăn với người dân sinh sống và làm việc trên địa bàn.
Bảo đảm không để người dân nào bị thiếu ăn thiếu mặc.
Bí thư Thành ủy Đinh Tiến Dũng cho biết, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất yêu cầu 15 đoàn kiểm tra theo phân công.
Tiếp tục bám sát cơ sở để kiểm tra, giám sát và hỗ trợ giải quyết các khó khăn vướng mắc.
Kịp thời báo cáo Ban Thường vụ Thành ủy biểu dương khen thưởng những nơi làm tốt.
Phê bình chấn chỉnh những biểu hiện thiếu trách nhiệm, thiếu quyết tâm của các tập thể cá nhân liên quan.
Ban cán sự Đảng Ủy ban dân thành phố chỉ đạo xây dựng kịch bản phương án ứng phó.
Khi số ca F tăng lên 2.000 và 3.000 ca trên một ngày.
Tiếp tục huy động sự tham gia của các bệnh viện, cơ sở y tế của các bộ ngành trung ương.
Đóng trên địa bàn, các cơ sở y tế ngoài công lập.
Chỉ đạo hoàn thành ngay cơ chế chính sách để huy động lực lượng y bác sĩ đã nghỉ hưu.
Lực lượng sinh viên ngành y tham gia hỗ trợ y tế tuyến cơ sở.
Tiếp tục tiêm vaccine mũi 1 phòng covid mười chín cho những người chưa được tiêm.
Nhất là người có bệnh nền và học sinh cấp trung học cơ sở.
Tiêm mũi 2 cho học sinh trung học phổ thông đủ điều kiện.
Và sẵn sàng tiêm mũi ba cho đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố chỉ đạo tháo gỡ khó khăn về mua sắm và tiếp nhận hỗ trợ.
Về thiết bị để bố trí xét nghiệm theo khu vực, bảo đảm trả kết quả nhanh.
Ra soát và bàn giao các cơ sở thu dung f thành phố quản lý cho các quận huyện.
Chưa có hoặc chưa đủ cơ sở thu dung vận hành phục vụ công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Cấp ủy chính quyền các quận, huyện, thị xã chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch.
Ở mức độ cao hơn, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Trực tiếp bí thư cấp ủy, chủ tịch Ủy ban dân các quận, huyện, thị xã phải lãnh đạo chỉ đạo.
Việc xác định cấp độ dịch và biện pháp tương ứng, nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Thành lập mới các trạm y tế lưu động, tổ chức quản lý điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Đối với tất cả các phường, xã, thị trấn, tăng cường kiểm tra giám sát từ cơ sở.
Quý vị thân mến, một thực tế cho thấy tỷ lệ tử vong hiện nay của thành phố.
Rơi vào những người bệnh chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đầy đủ vaccine.
Ngừa COVID-19, có bệnh lý nền kèm theo.
Theo báo cáo của ngành y tế tp hcm, tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín cho người trên 18 tuổi.
Đã đạt trên 100%. Đến ngày 12 tháng 12, thành phố đạt 14 800.
Trong đó 7 943 198 mũi 1, 6 872 669 mũi 2. Tuy nhiên, tỷ lệ chưa tiêm vaccine ở nhiều quận còn rất cao.
Một thực tế cho thấy tp hcm có biến động dân cư rất lớn, nhiều người dân ở các tỉnh sau.
Thời gian về quê tránh đợt dịch thứ tư đã quay trở lại thành phố làm việc. Tỷ lệ người dân chưa.
Được tiêm vaccine còn cao nên các quận huyện và thành phố Thủ Đức vẫn đang duy trì các điểm tiêm.
Cố định để hỗ trợ người dân được tiêm vaccine đầy đủ ít nhất là hai mũi.
Đơn cử, quận 12 tổ chức 22 điểm tiêm cố định tại 11 phường và tại bệnh viện quận.
Để công tác tổ chức tiêm được thuận lợi an toàn, người mắc bệnh thận mạn tính, tăng huyết áp.
Đái tháo đường, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính, người có tình trạng béo phì.
Người trên 65 tuổi sẽ tiêm ở bệnh viện, còn đối tượng còn lại sẽ tiêm ở cộng đồng.
Đối với các điểm tiêm cộng đồng, quận đều bố trí sẵn sàng 2 đến 3 đội cấp cứu lưu động với đầy đủ.
Tiện, trang thiết bị cấp cứu, thuốc cấp cứu theo đúng cơ số quy định để sẵn sàng xử lý tại chỗ.
Vận chuyển người bệnh đến bệnh viện gần nhất nếu cần.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Theo Ngân hàng Phát triển châu Á ADB, các đợt bùng phát mới trong quý 3 đã khiến.
Tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội bị chững lại và sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Đã dẫn đến tình trạng bất định mới. Ấn bản bổ sung thường kỳ của báo cáo.
Triển vọng phát triển châu Á năm 2021 được ADB công bố hôm nay đã điều chỉnh dự báo.
Về triển vọng tăng trưởng kinh tế của châu Á đang phát triển giảm nhẹ còn 7,0% trong năm.
Nay và 5,3% trong năm tới, sau khi các đợt bùng phát mới của dịch bệnh COVID-19 dẫn tới mức tăng.
Trưởng chậm hơn trong quý 3. Triển vọng cho năm nay đã được điều chỉnh giảm nhẹ đối với.
Tất cả các tiểu vùng ngoại trừ Trung Á. Rủi ro chính đối với triển vọng tăng trưởng.
Vẫn là sự gia tăng lại số ca mắc COVID-19. Số ca nhiễm trung bình mỗi ngày trên toàn cầu sẽ tăng.
Lên tới gần 573.000 ca vào ngày 30 tháng 11 so với 404.000 ca vào ngày 15 tháng 10.
Tỷ lệ tiêm chủng của châu Á đang phát triển đã gia tăng đáng kể lên tới 48.
Được tiêm chủng đầy đủ tính đến ngày 30 tháng 11, mặc dù vẫn thấp hơn Hoa Kỳ với mức 58,1.
Và Liên minh châu Âu với mức 67,2%. Tỷ lệ người dân được tiêm chủng đầy đủ cũng rất khác nhau.
Trong khu vực, từ mức rất cao là 91,9% tổng dân số như ở Singapore cho tới mức rất thấp.
Chỉ 2,2% như ở Papua New Guinea. Trái ngược với xu hướng chung của.
Châu Á đang phát triển, nền kinh tế Trung Á dự kiến sẽ tăng trưởng 4,7% trong năm nay.
Phản ánh giá cả hàng hóa cao hơn và chi tiêu công gia tăng. Dự báo cho năm tới cũng được nâng từ.
Mức 4,2% vào tháng 9 lên tới 4,4%. Triển vọng tăng trưởng của Đông Á đã bị giảm 0,1 điểm.
Cho cả năm 2021 và 2022, lần lượt xuống còn 7,5% và 5% trong bối cảnh có sự điều chỉnh.
Giảm nhẹ đối với dự báo của Trung Quốc, nền kinh tế lớn nhất khu vực. Kinh tế Trung Quốc hiện được dự.
Tăng trưởng 8% trong năm nay và 5,3% vào năm tới. Nam Á được dự báo sẽ tăng trưởng 8,6% vào năm 2021.
So với mức dự báo 8,8% hồi tháng 9. Triển vọng tăng trưởng năm 2021 của Đông Nam Á được điều.
Chỉnh giảm 0,1 điểm phần trăm xuống còn 3% khi các nền kinh tế trong tiểu vùng áp đặt những hạn.
Chế có trọng điểm để ứng phó với biến thể Delta của COVID-19. Dự báo tăng trưởng cho năm sau được.
Tăng lên 5,1% khi các nền kinh tế dự kiến sẽ tiếp tục nới lỏng hạn chế nói chung.
Và phục hồi các hoạt động kinh tế. Dự báo tăng trưởng của Thái Bình Dương được duy trì ở mức âm.
Trong năm nay và điều chỉnh giảm nhẹ xuống còn 4,7% cho năm 2025.
Còn tại Trung Quốc mới đây đã thông báo phát hiện ca nhiễm biến thể Omicron đầu tiên. Đến nay đã.
Có 3 địa phương ở Trung Quốc phát hiện các ca COVID-19 nhiễm biến thể này.
Thành phố Thiên Tân tiếp giáp với thủ đô Bắc Kinh là nơi đã báo cáo ca COVID-19 nhập cảnh.
Nhiễm biến thể Omicron đầu tiên ở Trung Quốc. Theo các báo cáo trước đó, một trường hợp COVID-19.
Nhập cảnh không triệu chứng đã được phát hiện ở Thiên Tân hôm 9 tháng 12.
Đây là một công dân Ba Lan đến Thiên Tân từ Warsaw. Khi đến Trung Quốc, bệnh nhân này không.
Có triệu chứng, thân nhiệt bình thường, nhưng sau đó cho kết quả dương tính trong xét nghiệm.
Acid nucleic và được chuyển đến bệnh viện chỉ định. Chính quyền thành phố đã nhắc nhở người dân tiếp.
Tục duy trì các thói quen vệ sinh tốt và tuân thủ các biện pháp phòng dịch. Trong thông báo.
Thiên Tân cũng nhấn mạnh sự cần thiết của việc chủng ngừa vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 3 đến 11.
Tuổi và người già từ 60 tuổi trở lên. Như vậy, tính đến ngày 13 tháng 12, ngoài Thiên Tân.
Đặc khu hành chính Hồng Kông của Trung Quốc đã báo cáo 7 trường hợp nhiễm Omicron, tất cả đều.
Là các ca nhập cảnh và chưa xâm nhập vào cộng đồng. Đảo Đài Loan cũng thông báo 3 ca nhiễm.
Omicron. Trong khi đó, hai hãng vaccine hàng đầu của Trung Quốc, Sinopharm và Sinovac.
Cũng như các nhà nghiên cứu của Đại học Hồng Kông cho biết họ đang đạt được tiến bộ lớn.
Trong việc nghiên cứu biến thể Omicron 2 tuần sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO tuyên bố đây.
Là biến thể đáng lo ngại. Phần cuối bản tin sẽ là thông tin đáng quan trọng, đáng lo ngại. Khi
Biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm, theo nhận định của Bộ trưởng Y tế Anh.
Jelly Savit, biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm. Trong khi đó, WHO cảnh
Báo biến thể này gây nguy cơ rất cao trên phạm vi toàn cầu khi một số bằng chứng cho thấy Omicron.
Có khả năng lẩn tránh hàng rào kháng thể và chưa có nhiều dữ liệu lâm sàng về độc lực.
Ngày 13 tháng 12, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid nhận định.
Biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ cực kỳ nguy hiểm, vậy người dân Anh nên tiêm mũi.
Vaccine tăng cường bởi những đối tượng đã hoàn thành tiêm chủng vẫn có nguy cơ mắc bệnh.
Tuyên bố này được đưa ra giữa lúc Anh xác nhận ca tử vong đầu tiên do biến thể Omicron.
Bộ trưởng Javid cho hay biến thể Omicron đang lây lan với tốc độ nhanh chưa từng thấy với số.
Mắc mới tăng gấp đôi trong 2 đến 3 ngày. Ông Javid cũng cảnh báo Anh sẽ phải đối mặt với làn sóng.
Lây nhiễm mạnh và nước này một lần nữa phải chạy đua tiêm vaccine nhằm bảo vệ người dân.
Dữ liệu được công bố vào ngày 10 tháng 12 cho thấy hiệu quả của vaccine chống lại sự lây nhiễm.
Biến thể Omicron đã giảm đáng kể ở những người chỉ tiêm hai mũi, nhưng mũi thứ ba đã tăng cường.
Khả năng bảo vệ lên đến trên 70%. Bộ trưởng Javid cho biết số ca nhiễm biến thể mới này.
Có thể chiếm 40% số ca ở London và hệ thống y tế có thể lâm vào tình trạng quá tải trước khi.
Chính phủ có hành động kịp thời. Sau khi các ca nhiễm biến thể Omicron.
Đầu tiên được phát hiện vào ngày 27 tháng 11 tại Anh, Thủ tướng Boris Johnson đã áp.
Đặt các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt hơn. Ông Johnson ngày 12 tháng 12 đã cảnh báo rằng.
Làn sóng thủy triều COVID-19 đang ập đến với hàng triệu người có thể nhiễm biến thể Omicron.
Đến cuối tháng 12 nếu chính phủ không áp dụng các biện pháp ngăn chặn mạnh mẽ.
Theo đó, nước Anh nâng cảnh báo COVID-19 hiện tại từ mức 3 lên mức 4 do số ca nhiễm biến thể.
Omicron tại nước này đang tăng nhanh chóng. Theo các quan chức phụ trách y tế.
Của bốn vùng gồm Iceland, xứ Wales, Scotland và Bắc Ireland quyết định nâng mức độ đánh giá.
Nguy cơ y tế công cộng gồm 5 cấp được đưa ra trên cơ sở khuyến cáo của Cơ quan An ninh Y tế.
Vương quốc Anh trong bối cảnh Anh vừa ghi nhận thêm 1.239 trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Nâng tổng số ca nhiễm biến thể này lên con số 3.137, tăng 65% so với một ngày trước đó.
Mức độ 4 đồng nghĩa với việc tình trạng lây lan cao và áp lực lớn ngày càng gia tăng.
Đối với hệ thống chăm sóc y tế.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.